Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 8 tháng 4, tại thôn Khe Ngang, xã Hưng Khánh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ cháy khiến hai ngôi nhà sàn năm gian của hộ bà Hà Thị Hiển và Hà Quang Khải.
Ở cạnh nhau bị thiêu dụi hoàn toàn, thiệt hại hơn 450 triệu đồng. Rất may không có thương vong về người.
Nguyên nhân của vụ cháy ban đầu được xác định là do chập điện.
Huyện Trấn Yên đã đến thăm hỏi động viên hai gia đình và trao số tiền hỗ trợ trước mắt mỗi gia đình là 20 triệu đồng.
Đồng thời huy động lực lượng tại chỗ đến thu dọn và dựng tạm chỗ ở mới giúp hai hộ bị thiệt hại ổn định chỗ ở.